Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin mới nhất về vụ cháy tại thành phố Hồ Chí Minh vào rạng sáng ngày hôm nay khiến 4 người tử vong.
Bước đầu, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh đã xác định được danh tính của 4 người thiệt mạng trong vụ cháy.
Và khẩn trương điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Bốn nạn nhân gồm Nguyễn Thị Hồng Xuân sinh năm 1978, Lê Thị Hồng Tuyết sinh năm 1977, Trần Quốc Cường sinh năm 1986 và Lê Hoàng Dũng sinh năm 1968.
Khi phát hiện vụ cháy, trong quá trình dập lửa, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Và đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 10, công an phường đã hướng dẫn giải cứu cho 7 người thoát khỏi đám cháy một cách an toàn.
Thông tin ban đầu vào khoảng.
Giờ kém ngày 17 tháng 2, tức ngày mùng 8 Tết, đám cháy bùng phát mạnh tại phần gác của căn nhà số 623 trên 20 trên 19.
Sau đó lan sang căn nhà số 623 trên 20 trên 21.
Phát hiện đám cháy, công an phường, dân quân, bảo vệ dân phố đã phối hợp với tổ liên gia khu phố 5.
Sử dụng bình chữa cháy chữa lửa và hướng dẫn những người trong các căn nhà bị cháy thoát ra ngoài.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 10.
Điều động phương tiện xuống hiện trường, nối vòi rồng vào sâu trong hẻm, tiếp cận hiện trường của đám cháy.
Cho đến 4 giờ 23 phút cùng ngày, đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa đấu tranh triệt phá, bắt giữ một băng nhóm chuyên trộm cắp xe máy vào buổi trưa tại khu vực trung tâm thành phố.
Ba đối tượng bị bắt giữ khi đang giao xe máy vừa trộm cắp được đưa đi tiêu thụ gồm Trần Trọng Mạnh, sinh năm 1990.
Có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Nguyễn Thọ Tuấn Anh, sinh năm 1997, cùng quê ở Nghệ An, có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và Phạm Văn Lợi, sinh năm 1980, chú thành phố Thủ Đức, có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Qua kiểm tra, công an thu giữ nhiều công cụ hỗ trợ để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài nên đã đi trộm xe máy trên địa bàn tp hcm.
Tài sản sau khi trộm cắp được sẽ đưa đi tiêu thụ ở Tây Ninh, Long An.
Bước đầu, qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 6 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn quận 1 và quận 3.
Vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn quận 3.
Hiện vụ việc đang được công an quận 1 tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ, truy bắt những đối tượng liên quan, xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, công an quận 12 cũng đã bắt giữ một băng nhóm tuổi.
Tin liên tiếp gây ra hàng loạt vụ cướp giật tài sản liên quận với thủ đoạn manh động trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Ngày 13 tháng 2, Công an quận 12 tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm của người dân về việc bị cướp giật tài sản vào ngày 9 tháng 2.
Nhưng do đang trên đường về quê nghỉ Tết nên đến ngày 13 tháng 2, bị hại mới đến cơ quan công an trình báo.
Tiến hành giả soát truy xét, công an quận 12 đã bắt giữ được hai đối tượng gây án và hai đối tượng có liên quan.
Đáng chú.
Ý là tuổi đời của cả bốn đối tượng này còn rất trẻ, từ 16 cho đến 17 tuổi.
Làm việc với cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài nên cùng nhau đi cướp giật tài sản trên các tuyến đường.
Thuộc quận 6, quận 11, quận Tân Bình và quận 12.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, nhóm này còn khai nhận đã cùng nhau thực hiện 6 vụ cướp giật tài sản khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 đề nghị ai là nạn nhân của các đối tượng nêu trên.
Liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12.
345 đường Trương Thị Hoa, khu phố 3, phường Tân Thới Hiệp, quận 12 để trình báo, hỗ trợ quá trình điều tra.
Tại khu vực tiểu khu 19 tháng 5 thuộc xã Triềng Sơn, huyện Mộc Châu.
Lực lượng đấu tranh chuyên án của Bộ đội Biên phòng Sơn La chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ hai đối tượng vận chuyển ma túy.
Đối tượng gồm Giàng Thi, trú tại bản Ta Điếng, huyện Sốp Bầu, Hủa Phăn, Lào.
Và Tráng Thị Dí, chú tại bản Pha Đón, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 18 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động, một xe máy.
Hiện Bộ đội Biên phòng Sơn La đang tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng điều tra, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Ba Vì là một xã miền núi của huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Là địa phương đặc biệt với 98% dân số là đồng bào người Dao.
Việc chú trọng thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Luôn được các cấp chính quyền đặc biệt quan tâm.
Qua đó xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Từ đó giúp bà con yên tâm lao động sản xuất, làm giàu cho quê hương đất nước.
Trong dịp Tết, lực lượng công an xã Ba Vì đã đến từng thôn, bản.
Nắm bắt tình hình an ninh trật tự, tâm tư nguyện vọng của bà con.
Kịp thời phát hiện ra những vấn đề phát sinh trong đời sống, sinh hoạt.
Để tham mưu giải quyết hiệu quả.
Ở đây các cán bộ chiến sĩ không chỉ vững về nghiệp vụ mà còn phải hiểu được văn hóa dân tộc.
Từ đó nhận được sự tin tưởng của bà con, hỗ trợ lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Từ lúc khi công an chính quy về công tác tại địa phương.
Thì tình cảm của anh em trong đội cũng như là công an phụ trách địa bàn.
Luôn luôn gắn bó với bà con.
Rồi đi xuống địa bàn, đi sâu đi sát với người dân.
Tìm hiểu tâm tư nguyện vọng của người dân.
Phải nói là cái này thì cái tình cảm của bà con dành cho các chú công an là rất là thân thiết.
Có được cảm giác yên tâm tin tưởng của người dân.
Chính là kết quả từ sự nỗ lực kiên quyết bám địa bàn.
Và đặc biệt là xác định rõ, tấn công đúng, trúng vào tội phạm của lực lượng công an xã.
Cũng như phối hợp chặt chẽ với lực lượng ở cơ sở.
Trong việc đảm bảo an ninh an toàn tại địa bàn.
Cái lực lượng công an gần gũi với bà con nhân dân.
Thì nói chung là cũng thường xuyên cũng gặp nhau.
Để mà nhắc nhở an ninh là trước hết là phòng cháy chữa cháy này rồi.
Ví dụ như Tết nhất này là bà con nhân dân đi đâu là phải chấp hành theo luật.
Rượu bia thì cũng phải giảm đi.
Rồi còn nếu mà một khi đã uống rượu uống bia rồi.
Thì cũng không được lái xe nữa.
Những năm qua, phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn xã Ba Vì.
Đã phát huy hiệu quả tích cực.
Từ phong trào các mô hình dân vận khéo.
Mô hình tự quản về an ninh trật tự được xây dựng.
Và phát huy hiệu quả tốt.
Như mô hình camera an ninh, mô hình khu dân cư chấp hành tốt pháp luật.
Góp phần xây dựng và củng cố thế trận an ninh nhân dân.
Gắn với thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc.
Dịp Tết Nguyên Đán.
Giáp Thìn 2024 này.
Thì chúng tôi cũng tích cực thường xuyên.
Phối hợp với công an viên cũng như lực lượng dân phòng.
Và chúng tôi chia ra các tổ.
Tuần tra các ngày đêm trên địa bàn.
Để làm sao là giúp cho địa phương và nhân dân ăn Tết an toàn.
Lực lượng chính quy của công an thì.
Nhân cái dịp mà gần Tết này.
Cũng tổ chức như là các cái bà viết các cái bài tuyên truyền.
Trên hệ thống loa đài truyền thanh về an ninh trật tự.
Cho bà con nhân dân.
Rồi thì là lực lượng công an là cũng.
Thường xuyên là phối hợp với công an viên của thôn.
Cũng tổ chức cái việc tuần tra.
Cho nên là tất cả các thôn là.
Đều là được cái an ninh trật tự.
Đều được giữ vững.
Trong tiết trời se lạnh.
Hòa với sắc xuân vùng cao.
Bước chân của những người chiến sĩ công an.
Vẫn miệt mài tuần tra vì sự bình yên cơ sở.
Tết của đồng bào.
Cũng là Tết của những chiến sĩ công an.
Quân dân sum vầy.
Cùng nhau giữ vững thế trận an ninh nhân dân, chăm lo.
Xây dựng địa bàn bình yên.
Gia đình ấm no, hạnh phúc.
Đồn biên phòng Bến Đá.
Bộ đội biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu.
vừa tiến hành các thủ tục tiếp nhận.
Tám thuyền viên trên tàu cá BV 97209 TS.
Do ông Ngô Văn Thơ.
Trú tại thành phố Vũng Tàu.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu làm chủ tàu kiêm thuyền trưởng.
Tàu cá này bị sóng đánh chìm.
Trên vùng biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tàu cá BV 97209 TS.
Cùng với 11 thuyền viên.
Xuất bến vào ngày 23 tháng 6.
Tại cảng Bến Đá, thành phố Vũng Tàu.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đi đánh bắt thủy hải sản trên biển.
Đến khoảng 13 h ngày 14 tháng 2.
Tại khu vực cách Vũng Tàu khoảng 66 hải lý.
Về hướng nam đông nam.
Tàu cá này đã bị sóng đánh chìm.
Cho đến khoảng 15 giờ cùng ngày.
Tàu cá BV 98878 ts.
do ông Trần Hữu Vương làm chủ.
Đã phát hiện và kịp thời cứu vớt.
Được 9 thuyền viên lên tàu cá an toàn.
Đến khoảng 6 giờ ngày 16 tháng 2.
Tàu cá BV 98878 ts.
Cập bến tại cảng Bến Đá.
Và tiến hành bàn giao 8 thuyền viên.
Trên tàu cá BV 97209 ts.
Bị nạn cho đồn biên phòng Bến Đá.
Bộ đội biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo quy định.
Riêng ông Ngô Văn Thơ là chủ tàu.
Kiêm thuyền trưởng tàu cá BV 97209 TS.
Đã ở lại cùng với các phương tiện khác.
Đang tiếp tục tìm kiếm.
Hai thuyền viên mất tích còn lại.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo.
Về vụ việc, đồn biên phòng Bến Đá đã.
Cử lực lượng quân y tiến hành kiểm tra.
Điều trị và chăm sóc y tế ban đầu.
Cho 8 thuyền viên đã dần ổn định.
Và tiến hành các thủ tục bàn giao.
Cho đại diện chủ phương tiện tàu cá.
Đưa về đoàn tụ với gia đình.
Đồng thời thông báo các phương tiện.
Hoạt động gần khu vực tàu cá gặp nạn.
Tham gia phối hợp tìm kiếm.
Hai thuyền viên mất tích còn lại.
Tiếp theo là những thông tin.
Truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định.
Truy nã số 32 ngày 14 tháng 1.
Đối với đối tượng Hoàng Văn Tạo.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Hộ khẩu thường trú tại thôn 9.
Xã Lộc Nam, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Về hai tội trộm cắp tài sản.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã số
Ngày 7 tháng 7 năm hai nghìn.
Đối với đối tượng Trần Tấn Đạt.
Sinh năm hai nghìn.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Tàn Dù.
Xã Châu Hưng, huyện Thạnh Trị.
Tỉnh Sóc Trăng.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định.
Truy nã số 13 ngày 22 tháng 4.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Nguyễn Văn Hòa.
Sinh năm 1961.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 1.
Xã Châu Khánh, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Yên Đức Biển.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Hộ khẩu thường trú.
Tại số 76 trên 5B.
Nay là số 308/3.
Trần Hưng Đạo.
Khóm Tâm Trung, phường 10.
Thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Sóc Trăng.
Ra quyết định truy nã số.
Ngày mười năm tháng 1 năm hai nghìn.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng, hãy báo ngay cho.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
9 234 5860 hoặc 69.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
phối hợp thực hiện.